Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến phiên tòa xét xử đại án Vạn Thịnh Phát và ngân hàng SCB, trong khi ông Nguyễn Văn Hưng khai không chỉ đạo làm sai lệch kết quả thanh tra, thì bà Đỗ Thị Nhàn cho rằng chính cựu phó chánh thanh tra Ngân hàng Nhà nước là người đã chỉ đạo sửa lại và sẽ đưa ra chứng cứ để.
Chứng minh. 2 tuần diễn ra phiên tòa, các bị cáo đã có những lời khai về hành vi phạm tội được nêu trong cáo trạng.
Trong đó đáng chú ý nhất là lời khai mâu thuẫn của ông Nguyễn Văn Hưng, 66 tuổi, quê thành phố Hà Nội.
Cựu Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Với bà Đỗ Thị Nhàn, 58 tuổi, quê Thái Bình, cựu cục trưởng.
Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 về sai phạm trong việc thanh tra SCB.
Tại phiên tòa ngày 8 tháng 3, bà Nhàn thừa nhận kết luận thanh tra đã không phản ánh đúng thực tế khách quan.
Bà Nhàn không sửa mà chỉ bổ sung phần kết luận và khoản vay xếp nhóm 3 đến 5.
Nhưng lại xếp vào nhóm 1 là theo chỉ đạo của ông Hưng.
Bà Nhàn còn khai bản thân bà đã hết sức cố gắng khi thanh tra và các báo cáo đều xác định đủ điều kiện.
Đưa SCB vào kiểm soát đặc biệt, chuyển cơ quan điều tra.
Trong khi đó, ông Hưng khai bản chất của việc thanh tra SCB là thanh tra định kỳ.
Chứ không phải là thanh tra đột xuất.
Và sau này làm việc với cơ quan điều tra thì ông mới phát hiện có sự sai lệch.
Về mặt số liệu trong báo cáo.
Ông Hưng nói xin chịu trách nhiệm với vai trò là người đứng đầu.
Bản thân có thiếu sót, thiếu kiểm tra giám sát trong quá trình thanh tra.
Dẫn đến không phản ánh thực tế, làm sai lệch kết quả tài chính của SCB.
Đáng chú ý, ông Hưng cho rằng việc chỉ đạo thu hẹp phạm vi thanh tra theo kế hoạch 92 sang 99.
Do bà Nhàn đề xuất thay đổi vì thời gian không nhiều, khối lượng công việc quá lớn.
Ông Hưng trình bày và khai do gần về hưu nên không dành toàn sức.
Toàn tâm cho việc thanh tra dẫn đến.
Sai phạm. Được xét hỏi lại nội dung này vào phiên tòa ngày 14 tháng 3.
Ông Hưng khai ông là người ký quyết định thanh tra chứ không phải là người phụ trách thanh tra giám sát.
Không chỉ đạo làm sai lệch kết quả thanh tra.
Ông Hưng còn nói có đọc báo cáo của đoàn thanh tra và là người chấp thuận báo cáo của đoàn thanh tra.
Để báo cáo lên Ngân hàng Nhà nước.
Ông Hưng khai không nhớ rõ có tham gia các cuộc họp mà các thành viên đoàn thanh tra báo cáo kết quả.
Và trong quá trình thanh tra thì không được gửi các kết quả cho thành phần hội đồng quản trị.
Ban kiểm soát của ngân hàng.
Trong khi đó, bà Nhàn khai rằng báo cáo kết quả thanh tra lần 1 là đúng.
Sát với kết luận thanh tra thực tế và đã trình cho ông Hưng để báo cáo nội dung cho Ngân hàng Nhà nước.
Và chuẩn bị cho cuộc họp báo cáo chính phủ.
Nhưng ông Hưng đã chỉ đạo sửa lại.
Sau đó bà Nhàn chỉ đạo cho cấp dưới là Nguyễn Thị Phụng, Nguyễn Tuấn Anh, Vũ Khánh Linh sửa lại.
Thanh tra đợt 1 với thời hạn 45 ngày kể từ ngày 16 tháng 8 năm 2017.
Với 5 tổ công tác và do bà Nhàn làm trưởng đoàn.
Nội dung thanh tra gồm hoạt động cấp tín dụng từ 30 tháng 6 năm 2014.
Các khoản lãi và phí phải thu, thực trạng xử lý nợ xấu.
Thực hiện kế hoạch tái cơ cấu giai đoạn 2015-2019 của Ngân hàng Nhà nước.
Về cơ cấu lại xử lý nợ xấu của SCB.
Trong đó tập trung đối với các nội dung chủ yếu về việc thực hiện cơ cấu nợ.
Giữ nguyên nhóm nợ đối với các phương án, dự án tái cơ cấu.
Đánh giá hoạt động quản trị, điều hành của SCB đối với các nội dung thanh tra.

Trên cơ sở báo cáo kết quả thanh tra của các thành viên trong đoàn.
và các tổ thanh tra ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
Đoàn thanh tra đã lập ký biên bản làm việc với SCB với 7 sai phạm.
Trong đó nổi lên sai phạm về phân loại nợ xấu sang nhóm cao hơn.
Đợt thanh tra lần hai được tiến hành trong 15 ngày.
Kể từ ngày 12 tháng 4 năm 2018 với 3 tổ công tác.
Để làm rõ ba nội dung gồm: làm rõ các vi phạm trong hoạt động cấp tín dụng và cho vay.
Dịch chuyển dòng tiền nếu phát hiện có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Thì kiến nghị chuyển cơ quan chức năng xem xét xử lý theo quy định.
Xác định thực trạng cấp tín dụng, việc sử dụng tiền vay.
Mối quan hệ sở hữu của nhóm Vạn Thịnh Pháp và bà Trương Mỹ Lan.
Đối với nhóm 71 khách hàng có địa chỉ tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh tra hoạt động cấp tín dụng và thu nợ của SCB đối với các khách hàng.
Tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai còn dư nợ tại thời điểm ngày 31 tháng 3 năm 2018.
Và đến thời điểm thanh tra.
Thanh tra việc chấp hành quy định về giới hạn cấp tín dụng.
Trong việc cấp tín dụng của SCB đối với các khách hàng có dư nợ.
Tại thời điểm ngày 31 tháng 3 năm 2018.
Theo cáo trạng, đoàn thanh tra đã bao che sai phạm theo đề xuất, kiến nghị của SCB.
Báo cáo đề xuất không trung thực, không đầy đủ kết quả thanh tra.
Điều chỉnh kế hoạch thanh tra không đúng chỉ đạo của Chính phủ.
Theo hướng có lợi cho SCB.
Dự thảo kết luận thanh tra không khách quan, trái pháp luật.
Nhận tiền quà và lợi ích vật chất khác của SCB.
Để làm trái công vụ trong quá trình thanh tra.
Trong quá trình thanh tra tại SCB.
Các bị cáo đã nhiều lần nhận tiền, quà biếu của SCB.
Để thực hiện những hành vi sai phạm nêu trên.
Trong đó ông Hưng đã nhận 390.000 đô la.
Cáo trạng cũng xác định ông Hưng là người ra quyết định thanh tra.
Trực tiếp chỉ đạo bà Nhàn.
Và có trách nhiệm báo cáo kết quả thanh tra lên Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ.
Bà Nhàn thực hiện chỉ đạo của ông Hưng.
Trực tiếp chỉ đạo bà Phụng và tổ tổng hợp lập.
Chỉnh sửa các báo cáo của đoàn thanh tra.
Dự thảo kết luận thanh tra.
Các thành viên còn lại của đoàn có vai trò thực hiện đồng ý.
Theo ý kiến chỉ đạo.
Đã báo cáo không đầy đủ, không trung thực.
Bao che sai phạm của SCB lên lãnh đạo ngân hàng nhà nước và chính phủ.
Ra kết luận thanh tra theo hướng không đưa SCB vào diện kiểm soát đặc biệt.
Để SCB tiếp tục thực hiện tái cơ cấu.
Không chuyển hồ sơ sai phạm sang cơ quan điều tra.
Để xử lý theo quy định.
Ưu tiên áp dụng giải pháp kinh tế.
Các việc làm trên dẫn tới không kịp thời ngăn chặn.
Để bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm rút sử dụng tiền của SCB trái pháp luật.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Liên quan đến đại án Vạn Thịnh Phát.
Dù đồng ý bán khách sạn đều nổi tiếng bậc nhất tại Hà Nội.
Tòa nhà Capitol Place hay các công ty, nhà máy, khu công nghiệp để khắc phục hậu quả.
Nhưng bà Trương Mỹ Lan lại tha thiết xin được giữ lại biệt thự phương Nam.
Sau gần nửa tháng xét hỏi.
Ngày 19 tháng 3 tới đây, đại diện Viện Kiểm sát.
sẽ tiến hành luận tội đối với bị cáo Trương Mỹ Lan và các đồng phạm.
Tại tòa dù không nhận tội.
Nhưng bà Trương Mỹ Lan lại đề nghị dùng tài sản là các bất động sản.
Công ty của mình gồm bất động sản, dự án.
Cổ phần tại những công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp để khắc phục hậu quả.
Một trong những tài sản khủng mà bà Lan đồng ý bán là tòa nhà Capital Place.
Ở 29 Liễu Giai, quận Ba Đình, Hà Nội.
Một tài sản khác rất nổi tiếng ở Hà Nội là khách sạn Daewoo.
Theo lời khai của bà Lan, công ty cổ phần Bông Sen của gia đình bà.
Đang sở hữu phần lớn cổ phần tại khách sạn Daewoo.
Nên bà Lan đề nghị bán khách sạn này.
Ngoài những tài sản trên, bà Trương Mỹ Lan đều chấp nhận chuyển nhượng hết các công ty.
Nhà máy, các khu công nghiệp cổ phần ở nhiều công ty để lấy tiền khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, đối với căn biệt thự cổ vốn là di tích lịch sử.
Tại 112 Võ Văn Tần, quận 3, tp hcm.
Bà Lan lại tha thiết xin giữ lại để cho con gái trùng tu và bảo tồn.
Bà Trương Mỹ Lan đã khẩn khoản xin tòa đừng kê biên tòa nhà này.
Trả lại cho bà và gia đình để con gái bà sửa chữa.
Bảo tồn di tích lịch sử và văn hóa cho Việt Nam.
Theo lời khai của bà Lan, căn biệt thự này của gia đình bà mua từ lâu với giá 700 tỷ đồng.
Biệt thự của bà Trương Mỹ Lan trước đây có tên là biệt thự Phương Nam.
Xây dựng hơn 100 năm trước trên khu đất 2.819 m hai theo kiến trúc Pháp cổ.
Năm 2015, bà Trương Mỹ Lan thông qua công ty cổ phần Mineva.
Mua lại biệt thự cổ này với giá 35 triệu đô la, tương đương khoảng 700 tỷ đồng khi đó.
Năm 2019, bà Trương Mỹ Lan đã giao cho công ty Stonewest Limit của Singapore.
Trùng tu biệt thự theo nguyên bản để bảo tồn như một di sản về văn hóa, chứng tích lịch sử.
Tuy nhiên, ngay sau khi bà Trương Mỹ Lan bị bắt, nhà thầu thi công xây dựng tại đây đã rút đi.
Trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử.
Bị cáo Trương Mỹ Lan phủ nhận việc nắm 91,5% cổ phần của ngân hàng SCB.
Bà Lan khẳng định chưa bao giờ khai nắm số cổ phần lớn như thế.
Chỉ nắm 5% và hai con gái của bà mỗi người 5%.
Còn 30% là của cổ đông nước ngoài và số còn lại là của bạn bè bị cáo.
Trước câu trả lời này, chủ tọa Phạm Lương Toản giải thích.
Theo giấy tờ thì đúng là phần lớn các cổ phiếu đều do con gái và người thân bị cáo đều khai là đứng tên dùm bị cáo.
Bị cáo Lan khai, những người đứng tên này hoàn toàn không biết mặt bị cáo và cũng không biết đứng tên giúp bị cáo.
Bạn bè của bà Lan là Việt kiều, không thể đứng tên được nên họ nhờ những người khác đứng tên.
Họ đều là những người không có việc làm.
Theo bà Lan, những người bạn bè của bà mua cổ phần của SCB đều là muốn giúp SCB vượt qua khó khăn.
Bà Lan cũng phủ nhận việc cáo trạng quy kết bị cáo chi phối mọi hoạt động của ngân hàng.
Và cho biết không hiểu gì về hoạt động ngân hàng.
Tất cả lãnh đạo của ngân hàng SCB không phải là thân tín của bị cáo.
Bà Trương Mỹ Lan bật khóc và cho rằng Võ Tấn Thành Văn khai làm theo chỉ đạo của bị cáo.
Nhưng một năm không gặp quá một hai lần.
Bị cáo Lan rất buồn vì không nghĩ có ngày hôm nay.
Trước trả lời này của bị cáo, chủ tọa Phạm Lương Toản giải thích.
Hội đồng xét xử sẽ đánh giá lời khai của các bị cáo căn cứ vào các tài liệu, chứng cứ.
Kể cả lời khai nhận tội hay không.
Bà Trương Mỹ Lan cũng phủ nhận việc chỉ đạo Võ Tấn Hoàng Văn và Đinh Văn Thành gặp.
Đưa hối lộ bà Đỗ Thị Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ.
Khi hội đồng xét xử hỏi, theo cáo trạng, hệ sinh thái của Vạn Thịnh Phát có hàng ngàn công ty con.
Điều này có đúng không?
Bà Lan khẳng định là không đúng.
Theo bị cáo Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Pháp chỉ có 5 đến 6 công ty.
Bà Lan cũng phủ nhận mình không chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty ma để chuyên đi rút tiền của SCB.
Trước đó, trong phần xét hỏi những ngày qua, phần lớn các bị cáo thuộc nhóm ngân hàng SCB.
Thanh tra ngân hàng, các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Đều thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng người, đúng tội.
Tất cả đều khai làm theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Nhóm bị cáo thuộc cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng cũng thừa nhận.
Trong vụ án này, bà Trương Mỹ Lan bị truy tố về ba tội.
Tham mô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Từ sáng sớm, hàng trăm cảnh sát được huy động tới bảo vệ phiên tòa nhằm đảm bảo an ninh một cách tuyệt đối.
Xung quanh tòa, các chốt cảnh sát cũng được dựng lên.
Lực lượng công an phường, bảo vệ dân phố cũng được huy động tới các điểm chốt.
Vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp thu hút sự quan tâm lớn của dư luận. 6 giờ.
Mươi năm phút, lần lượt các bị cáo được đưa tới tòa.
Phiên xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp dự kiến diễn ra gần 2 tháng.
Từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4, do thẩm phán Phạm Lương Toản làm chủ tọa.
Bà Trương Mỹ Lan cùng chồng là ông Chu Lập Cơ cùng 84 bị cáo bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đưa ra xét xử với các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vụ án có tới 6 tấn hồ sơ đựng trong 104 thùng với gần 2.500 tập tài liệu và 1 triệu bút lục.
Tất cả được bảo vệ nghiêm ngặt trong phòng riêng.
Có 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa.
Theo cáo buộc, do nắm giữ 91,5 cổ phần của ngân hàng SCB.
Bà Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của SCB, phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Cáo buộc cho rằng từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống.
Để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
cụ thể từ ngày một một hai nghìn mười hai đến ngày ba mươi một mười hai hai nghìn mười bảy
31 tháng 12 năm 2017, bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn.
Để rút tiền của ngân hàng SCB sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn dư nợ 132.247 tỷ đồng, không có khả năng thu hồi.
Hiện vụ án Vạn Thịnh Phát vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Hàng loạt các chi tiết đang được khui ra sau mỗi phiên xét xử.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục.
Cập nhật trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo.